Ngày 11 tháng 7 tại Đà Nẵng, đoàn giám sát Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tổ chức hội nghị góp ý kiến dự thảo báo cáo kết quả.
Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững trên địa bàn vùng dân tộc thiểu số, miền núi giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Dự hội nghị có đồng chí Hà Ngọc Chiến, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Dân tộc, trưởng đoàn giám sát.
Giai đoạn 2012-2018, tỷ lệ hộ nghèo cả nước giảm từ 9,8% xuống còn 5,2% trong năm 2018.
Tổng ngân sách trung ương phân bổ thực hiện trong giai đoạn trên 47,3 nghìn tỷ đồng.
Tại hội nghị, các chuyên gia cho rằng các bộ ban ngành liên quan từ trung ương đến địa phương.
Cần tập trung đưa ra các chính sách thiết thực và kịp thời để gìn giữ bản sắc văn hóa dân tộc.
Tạo sự cân đối trong phát triển kinh tế xã hội giữa khu vực miền núi và đô thị.
Khi phân tích số liệu so sánh cần tổng hợp nguồn từ các bộ ngành liên quan để có được đánh giá từ chi tiết đến tổng thể.
Ý kiến đóng góp tại hội nghị lần này sẽ là cơ sở để đoàn giám sát đánh giá, rút kinh nghiệm trong giai đoạn tới.
Đồng thời tham mưu chính sách phù hợp với tình hình phát triển chung của đất nước trong giai đoạn mới.